Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 8 năm 2015, Đoàn Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an phối hợp cùng Công an tỉnh Tây Ninh tổ chức các hoạt động về nguồn.
Tại khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Tại khu di tích, đoàn đến dâng hoa dâng hương tưởng niệm hơn 14.000 chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Dâng hoa thắp hương tại tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc, tượng đài Bác Hồ, tượng đài Cố Bộ trưởng Phạm Hùng.
Thăm khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, đây là địa danh lịch sử, là căn cứ địa cách mạng.
Là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng trong chuyến về nguồn, Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp cùng Công an Tây Ninh.
Đã trao tặng nhà nhân ái cho anh Nguyễn Văn Bích, sinh năm 1977, trú ấp Phước Đông, xã Long Phước, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Nguyên là bí thư xã Đoàn Long Phước, ngôi nhà trị giá 50 triệu đồng.
Cùng ngày, đoàn đã có buổi tuyên truyền về tội phạm buôn bán người và tặng 100 suất quà.
Mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng cho những người dân ở xã Long Phước có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là một trong những hoạt động hết sức ý nghĩa của lực lượng Công an Nhân dân xung kích, tình nguyện.
Chung tay vì cộng đồng ở các địa bàn khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Công an tỉnh Nghệ An vừa tổ chức họp báo tuyên truyền kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự họp báo có đại diện lãnh đạo một số cơ quan ban ngành, lãnh đạo các cơ quan thông tấn.
Báo chí địa phương và trung ương thường trú trên địa bàn tỉnh.
Với chủ đề phát huy truyền thống vẻ vang công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Công an tỉnh sẽ triển khai đợt sinh hoạt chính trị nhằm nâng cao lòng tự hào dân tộc, bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, năng lực công tác, tinh thần trách nhiệm, thái độ phục vụ nhân dân của mỗi cán bộ.
Chiến sĩ, xây dựng lực lượng công an Nghệ An trong sạch vững mạnh.
Phát động đợt thi đua cao điểm 70 năm ngày thành lập thành tích chào mừng kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 70 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tổ chức lễ kỷ niệm với quy mô cấp ngành, phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao. Đặc biệt là các hoạt động tuyên truyền sẽ được tăng cường từ nay đến ngày 19 tháng.
Trong đó nêu bật về gương người tốt việc tốt, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân tiêu biểu.
Tập thể điển hình tiên tiến trong xây dựng lực lượng chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân nói chung và lực lượng Công an Nghệ An nói riêng.
Thưa quý vị, nói đến sự nghiệp trồng người là nói đến giáo dục văn hóa tri thức cũng như nhân phẩm để lớp trẻ trở thành những công dân có ích.
Đối với cán bộ của các trường giáo dưỡng, sự nghiệp trồng người càng trở nên ý nghĩa hơn bao giờ hết bởi học sinh của các thầy cô là những con người đặc biệt.
Trường giáo dưỡng số 2 Bộ Công an.
Năm, thiếu tá Phạm Thị Thụy gắn bó với ngôi trường đặc biệt này.
Nơi mà 100% học sinh trong trường đều là học sinh cá biệt vì vi phạm pháp luật ở những lý do khác nhau, gây rối trật tự, trộm cắp, cướp tài sản ở lứa tuổi vị thành niên, nên các em có mặt tại đây.
Bởi vậy, việc tạo được ý thức học tập cho những học trò cá biệt này là khó khăn không hề nhỏ.
Tôi thấy rằng là có rất nhiều khó khăn.
Giáo viên ở bên ngoài, bởi vì ở đây các em là những cái học sinh mà đã bỏ học nhiều năm rồi và sống có một cái lối sống cũng như là tư cách cũng như là phẩm chất đạo đức không giống với lại học sinh ngoan ở bên ngoài. Để dạy những cô cậu học trò này, các thầy cô giáo phải có sự kiên nhẫn, nhạy bén, nắm bắt hoàn cảnh, tâm lý.
Nhưng quan trọng hơn cả là tình yêu thương để lắng nghe, chia sẻ với các em.
Rất nhiều em khi mới vào đã tìm cách trốn trường hoặc bi quan chán nản vì cho rằng đây là ngõ cụt cuộc đời.
Chính sự động viên của thầy cô đã giúp các em trở nên lạc quan hơn để yên tâm học tập, tu dưỡng.
Bản thân em lúc bước vào trường thì bỡ ngỡ, nhớ nhà và chưa hòa nhập được với hoàn cảnh khi ở trong trường.
Và thấy các thầy cô làm công an thì sợ sệt ạ.
Các thầy cô động viên giúp đỡ em, chia sẻ với em, giúp em vượt qua cái khó khăn.
Thấy mình thay đổi được cách nghĩ, thấy trưởng thành lớn hơn.
Và cái lớn nhất là thay đổi được tính cách của mình, không còn đua đòi như ngày xưa nữa.
Khi em bước vào trường thì em có những tư tưởng nhớ nhà và muốn trốn khỏi trường.
Thì thầy sau đó thầy đã phát hiện.
Và thầy đã không xử lý em mà thầy đã chỉ bảo, hướng dẫn, giảng dạy cho em biết là mục đích vào đây để rèn luyện tu dưỡng và để sửa những cái sai của bản thân.
Hiện nay, trường giáo dưỡng số 2 tại Ninh Bình có hơn 300 em học sinh.
Ngoài giờ học văn hóa, các em còn được dạy nghề, trang bị cho các em kỹ năng sống tránh xa thói hư tật xấu, giúp các em làm lại cuộc đời, trở về tái hòa nhập cộng đồng, sống có ích.
Cái điều mà chúng tôi cũng trăn trở nhất là cũng rất nhiều gia đình bỏ rơi sao nhãng, thiếu trách nhiệm với con em mình ở trường.
Đặc biệt có hơn 40% là các em có hoàn cảnh đặc biệt.
Trong một điều kiện ở trường thì rất tốt, nhưng về rồi ai sẽ lo cho các em, ai hỗ trợ, ai có thể giúp đỡ cho các em.
Đấy là một cái điều chúng tôi trăn trở. Mặc dù chúng tôi đã có những cái phối hợp.
Giữa chính quyền địa phương nơi các em cư trú đã tổ chức tại trường nhiều cái cuộc trao đổi để mà tìm ra cái hình thức biện pháp tạo điều kiện.
Nhưng đây cũng là một cái việc khó khăn ở một số nhiều địa phương.
Những thầy cô giáo mang trên mình sắc phục công an nhân dân vẫn đang tiếp tục công việc âm thầm mà đầy vinh quang của mình.
đối với họ những đứa trẻ này không thể tìm ra những điều khó khăn
Này như những người con của mình và việc dạy dỗ chúng trở thành người có ích cho xã hội, trở về với cộng đồng.
Chính là món quà ý nghĩa đối với người giáo viên công an nhân dân.
Tiếp theo xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sáng qua ngày 5 tháng 8, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Hoàng Anh Tiến sinh năm 1983.
Quê ở Nam Định và Hồ Bích Hằng, sinh năm 1988 tại Quảng Ngãi về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội làm giả con dấu.
Vì muốn chiếm đoạt tài sản của công ty Rovens và công ty Đại Việt Hương, nên Hoàng Anh Tiến và Hồ Bích Hằng đã dùng thủ đoạn gian dối.
Làm cho đại diện công ty Rovens và công ty Đại Việt Hương tin tưởng và ký hợp đồng phát sóng trên kênh truyền hình Hà Nội.
Trung tâm Dịch vụ Truyền hình Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh và truyền hình cáp SCTV, sau đó chuyển tiền vào các tài khoản do Tiến và Hằng chỉ định.
Qua đó chiếm đoạt tổng số tiền của hai công ty này là 1 tỷ 130 triệu 530 ngàn đồng.
Xét thấy hành vi của các bị cáo đủ dấu hiệu kết tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Vì vậy, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Hoàng Anh Tiến 14 năm tù, Hồ Bích Hằng 11 năm tù giam.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vừa bắt giữ một đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp.
Hành vi của đối tượng là làm quen với các nạn nhân qua chuyên mục tìm bạn trên sóng phát thanh VOV giao thông.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi nhận được đơn trình báo của một số nạn nhân, Công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành điều tra và phát hiện đối tượng Triệu Kim Tân.
Sinh năm 1987, trú tại phường Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, là đối tượng đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi phạm tội, qua chuyên mục tìm bạn trên sóng phát thanh VOV Giao thông.
Tân lấy số điện thoại của các nạn nhân để làm quen rồi hẹn gặp mặt tại Hà Nội.
Sau đó bằng nhiều chiêu trò lừa đảo khác nhau.
Y đã chiếm đoạt tài sản của hàng chục nạn nhân, tài sản trong vụ án gồm xe máy, máy tính xách tay, tiền mặt, điện thoại và đồ dùng cá nhân.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm một đối tượng là Nguyễn Đức Trọng, sinh năm 1986 tại Hà Giang.
Trọng là đối tượng đã tiêu thụ hai chiếc xe máy do Triệu Kim Tân lừa đảo. Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra.
Tiếp theo là những tin tức đáng chú ý khác về tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an xã và công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý hai đối tượng là Dương Lê Khoa và Nguyễn Thanh Nhiên.
Cùng chú tại buôn Ea Rông, xã Krông Na, huyện Buôn Đôn về hành vi trộm cắp xe máy.
Do thiếu tiền tiêu xài nên hai thanh niên này đã rủ nhau đi đến một tiệm internet ở khu du lịch Bản Đôn, xã Krông Na, huyện Buôn Đôn.
Để dò la và trộm cắp xe máy của chủ tiệm internet.
Trong khi chúng đang chạy xe đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an xã và công an huyện phối hợp.
Xác minh, bắt giữ cùng với tăng vật.
Còn tại Quảng Ngãi, Công an huyện Sơn Tây đã khởi tố bắt giam đối tượng Đinh Văn Thật.
Trú tại xã Sơn Dung, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó lợi dụng quen biết, Thật lừa lấy xe máy của anh Đinh Văn Sức ở thôn Đắc Trên, xã Sơn Dung.
Sau đó ba lần đem đi cầm cố cho ba người khác lừa thế chấp với số tiền 6 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng.
Trong những năm qua, Công an xã Tuấn Hưng, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã đẩy mạnh các mặt công tác.
Trong đó chú trọng xây dựng và củng cố hoạt động của các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã luôn ổn định.
Có tác động tích cực đến mọi mặt của đời sống xã hội của địa phương.
Xã Tuấn Hưng nằm ở phía bắc của huyện Kim Thành, xã có 6 thôn với trên 9.000 nhân khẩu.
Mặc dù có quốc lộ 5 đi qua, cùng với sự tồn tại và hoạt động của nhiều công ty doanh nghiệp, nhà hàng.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự của cả nước nói chung và tỉnh Hải Dương nói riêng.
Có nơi có lúc khá phức tạp, nhưng an ninh trật tự tại xã Tuấn Hưng vẫn luôn được đảm bảo.
Ổn định, đời sống của nhân dân không ngừng được cải thiện.
xã tuấn hưng nằm ở phía bắc của huyện kim thành xã có sáu thôn với trên chín nhân khẩu
mặc dù có cuốc lộ năm đi qua cùng với sự tồn tại và hoạt động của nhiều công ty doanh nghiệp
Trừ các tệ nạn xã hội, quan tâm xây dựng kiện toàn đội ngũ công an xã đủ cả về số lượng.
Mua sắm trang thiết bị, công cụ hỗ trợ phục vụ cho công tác và chiến đấu.
Để chủ động trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương với vai trò nòng cốt của mình.
Công an xã đã tăng cường phối hợp với lực lượng quân sự xã, tham mưu cấp ủy, chính quyền.
Củng cố kiện toàn các tổ tự quản về an ninh trật tự tại các xóm thôn.
Phát huy tinh thần tích cực xung kích của các lực lượng và người dân trong đảm bảo an ninh trật tự.
Công an xã đã thường xuyên tuyên truyền vận động nhân dân trong xã nâng cao cảnh giác.
Ý thức phòng ngừa và tích cực tham gia đấu tranh, phát hiện tố giác tội phạm, tệ nạn xã hội.
Các hành vi vi phạm pháp luật về an ninh trật tự, tự giác chấp hành các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, các quy tắc nội quy về bảo vệ an ninh trật tự.
Quy ước làng an toàn về an ninh trật tự, tham gia xây dựng làng văn hóa, đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Đôn đốc nhắc nhở nhân dân tự giác chấp hành các quy định của pháp luật về đăng ký quản lý nhân hộ khẩu.
Sử dụng quản lý chứng minh nhân dân và giấy tờ tùy thân khác.
Quy định về đăng ký hoạt động ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, giữ gìn trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
An toàn phòng cháy chữa cháy, kịp thời nắm tình hình có liên quan đến an ninh trật tự.
Và tổ chức các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, đồng thời tích cực phối hợp với tổ hòa giải.
Tham gia hòa giải các vụ việc về an ninh trật tự ở cơ sở.
Triển khai một cách rất đồng bộ các cái giải pháp, trong đó thì tập trung vào xây dựng các cái mô hình điển hình tiên tiến.
Trong đó xã Tân Hưng thì đã xây dựng được 3 cái loại mô hình gồm 36 mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Xuất phát từ công tác làm tốt công tác phòng ngừa về nghiệp vụ, phòng ngừa về xã hội.
Cho nên trong những năm qua thì cái số vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn xã Tân Hưng đều giảm.
Lực lượng công an xã Tân Hưng thì 12 năm liên tục đạt danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Trong đó thì đã có nhiều năm được Ủy ban nhân dân tỉnh, Bộ Công an tặng bằng khen.
Phát huy những kết quả đạt được, thời gian tới xã Tuấn Hưng sẽ tiếp tục củng cố tổ chức.
Tăng cường hơn nữa các mặt công tác.
Tiếp tục vận động nhân dân tham gia phát hiện và đấu tranh tố giác tội phạm và tệ nạn xã hội.
Vì mục tiêu cao nhất là đảm bảo tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ cho sự phát triển của địa phương.
Sáng qua ngày 5 tháng 8 tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Trị tổ chức hội thảo.
Phòng chống về nạn mua bán người.
Về tham dự hội thảo có Hội Phụ nữ các tỉnh trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây Salavan, Savannakhet Lào, Mukdahan Thái Lan.
Với vị trí nằm chung trên đường xuyên Á, con đường huyết mạch thuộc hành lang kinh tế Đông Tây, Việt Nam, Lào và Thái Lan.
Trong những năm qua, tình hình tội phạm mua bán người, đặc biệt là mua bán phụ nữ trẻ em đang diễn biến phức tạp.
Và trở thành vấn đề nóng bỏng nhức nhối trong xã hội.
Qua điều tra khảo sát trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, từ năm 1997 đến nay đã phát hiện 10 nhóm trên 19 đối tượng.
Đối tượng thực hiện hành vi mua bán người ra nước ngoài.
Tại hội thảo, phụ nữ bốn tỉnh đã cùng thảo luận, đưa ra các phương hướng và biện pháp thực hiện để góp phần ngăn chặn tình trạng mua bán người.
Tích cực chủ động phối hợp với các ngành chức năng hỗ trợ nạn nhân bị mua bán để phục hồi sức khỏe tinh thần.
Hỗ trợ dạy nghề, tạo việc làm cho phụ nữ bị mua bán trở về hoặc con em của các gia đình có nạn nhân bị mua bán.
Xây dựng các mô hình phòng ngừa tại cộng đồng, qua đó tạo sự chuyển biến cơ bản về nhận thức và hành động trong toàn xã hội.
Về phòng chống tội phạm mua bán người nhằm giảm các nguy cơ tội phạm liên quan đến mua bán người và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán trở về.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an Tây Ninh đã kiểm tra phát hiện hai cơ sở giết mổ không phép.
Do ông Mai Văn Trung ở xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu và ông Hồ Văn Đáng ở thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu làm chủ.
Qua kiểm tra tại hai cơ sở trên, lực lượng chức năng đã phát hiện cả hai cơ sở này hoạt động giết mổ gia súc nhưng không có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Nơi giết mổ gia súc chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép, chưa có giấy chứng nhận đủ điều kiện về vệ sinh thú y, gia súc đưa vào giết mổ chưa được kiểm dịch.
Sản phẩm thịt đưa ra thị trường tiêu thụ không được đóng dấu kiểm soát giết mổ và hiện nay hai cơ sở này cũng chưa lập kế hoạch bảo vệ môi trường.
Qua làm việc, chủ hai cơ sở đã thừa nhận những sai phạm và cam kết sẽ khắc phục trong thời gian tới.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Lạng Sơn vào hồi 21 h 30 phút ngày 4 tháng 8, tại khu vực đường liên thôn khu vực tập kết gà thuộc thôn Khuổi Mươi, xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tăng vật thu giữ gồm nhiều lồng gà thịt thải loại được nhập lậu từ Trung Quốc về, có tổng trọng lượng là 910 kg, trị giá khoảng 35 triệu đồng.
Lái xe là Ngô Việt Dũng sinh năm 1991, thường trú tại thôn Kim Đằng, phường Lam Sơn, thành phố Hưng Yên, đã thuê xe ô tô đến địa điểm trên để.
Gom gà nhập lậu rồi vận chuyển về Bắc Giang tiêu thụ.
Khi vừa xếp hàng lên xe thì bị bắt quả tang, toàn bộ số gia cầm thải loại nhập lậu ngay sau đó đã được đem đi tiêu hủy theo quy định.
Vào sáng ngày 5 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã triển khai họp báo thường kỳ tháng 7 năm 2015.
Bên cạnh những thông tin chung về tình hình phát triển nông nghiệp trong tháng vừa qua, thì câu chuyện gà bán với giá 20.000 đồng một kg và việc đối phó với lũ lụt đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của báo chí.
Tháng 7, tình hình thời tiết có nhiều diễn biến phức tạp, mưa lũ tại miền Bắc gây thiệt hại nặng nề, tác động xấu đến sản xuất và đời sống của người dân.
Trước diễn biến phức tạp và bất ngờ của tình hình mưa lũ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cao Đức Phát đã xuống kiểm tra tình hình tại Quảng Ninh.
Hiện tại địa phương, người dân về cơ bản đã được sơ tán kịp thời, nguy cơ từ các bãi xỉ than cũng đã được khống chế.
Các địa phương đang tổng hợp thiệt hại, dự kiến sang giữa tuần sẽ có báo cáo cụ thể. Tuy nhiên, tình hình đê điều trong mùa mưa lũ lại có nhiều diễn biến phức tạp.
Riêng về sự cố công trình thì đợt vừa qua thì trên toàn hệ thống đê là có tới 20 điểm sạt lở, Hà Nội là 13 điểm, Bắc Giang là 5 điểm, Bắc Ninh là 2 điểm.
việt nam đã nhập về sáu mươi sáu tấn gà trong đó đùi gà chiếm năm mươi sáu phân bộ chủ yếu tại tp hcm và hải phòng
Sau đây là thông tin về các vụ tai nạn giao thông tại các địa phương mà chúng tôi vừa cập nhật.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thành Công, bà Nguyễn Thị Thoa và bà Nguyễn Thị Thơm. Cả hai đều là chị gái của ông Công.
Nguyên nhân là do Nguyễn Văn Toản điều khiển xe tải lấn qua phần đường bên trái.
Và đâm vào xe mô tô do ông Công điều khiển.
Cùng ngày, xe ô tô khách do Thái Xuân Hẩn điều khiển.
Trên xe có 18 hành khách đi hướng từ phà Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, đã đụng vào xe ô tô tải đang dừng phía trước cùng chiều để xuống hàng hóa.
Hậu quả làm xe ô tô khách bị cháy hoàn toàn.
Chị Nguyễn Thị Hoàng Quyên, vợ tài xế xe khách đã tử vong và 7 người khác bị thương.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, vào trưa ngày 5 tháng 8, xe buýt số 53 tuyến Bến Thành Suối Tiên chạy hướng từ Kha Vạn Cân về đường Hoàng Diệu, tới đoạn giao giữa đường Hoàng Diệu 2 và đường số 16 thì bất ngờ va chạm với xe máy do ông Trần Hữu Phước điều khiển.
Hậu quả, ông Phước ngã xuống đường và bị bánh xe cán tử vong.
Chiều qua ngày 5 tháng 8, Công an thành phố Bến Tre phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Tổ chức họp dân công khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính trên lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đối với 17 đối tượng thanh thiếu niên có độ tuổi từ 14 đến 18 tuổi.
Vào đêm ngày 29 tháng 7 năm 2015, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bến Tre đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang các đối tượng trên đang tụ tập điều khiển xe mô tô chạy nẹt pô, lạng lách đánh võng trên các tuyến đường.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ.
Xe mô tô các loại đã bị thay đổi cấu trúc, hình dáng và dung tích xi lanh của xe.
Căn cứ vào mức độ vi phạm, Công an thành phố đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 8 đối tượng với số tiền gần 19 triệu đồng, trong đó Cao Trường Phong bị phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Các đối tượng còn lại do chưa đủ tuổi nên chỉ bị phạt cảnh cáo và buộc cam kết không tái phạm.
Đề án xây dựng 186 cầu treo dân sinh cho bà con các dân tộc miền núi thuộc 28 tỉnh phía Bắc, miền Trung và Tây Nguyên đang được Bộ Giao thông Vận tải triển khai.
Năm 2014, tỉnh Bắc Kạn được đầu tư xây mới 7 cầu treo dân sinh và hiện có 5 cầu đã hoàn thành đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, khi đưa vào sử dụng chưa được bao lâu thì những cây cầu này đã xuống cấp nghiêm trọng, gây nguy hiểm cho bà con mỗi khi đi qua đây.
Theo quan sát của phóng viên, tại cầu Nà Chạp, xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông, trên cầu đã xuất hiện nhiều mối hàn bị bung cùng nhiều lỗ thủng trên mặt cầu.
Bệ dẫn hai đầu cầu có nhiều vết chắp vá.
Sau khi bị sụt lún, đơn vị thi công đã đến sửa chữa, nhưng những mố cầu này được dựng lại dường như không có xi măng, bởi chỉ cần dùng tay chân đập mạnh vào các mố cầu đã xuất hiện vết nứt.
Thêm vào đó, bên trong bệ cầu, đơn vị thi công có dấu hiệu rút ruột công trình, không dùng xi măng mà chỉ xếp đá chắp vá xi bên ngoài.
Còn tại cầu treo Nà Đán, xã Đôn Phong, nhiều mố hàn trên cầu đã bị bật tung, khiến mặt cầu đi lại mấp mô.
Mặt cầu cũng đã xuất hiện nhiều lỗ thủng, hai bên bệ cầu chắp vá nham nhở.
Người dân Bắc Kạn kiến nghị các cấp các ngành bố trí kinh phí tu sửa, về lâu dài cần có nguồn vốn bảo dưỡng thường xuyên để đảm bảo an toàn cho người dân đi lại trong mùa mưa lũ đang đến.
Thưa quý vị, trong khi người dân và chính quyền địa phương lo lắng vì những chiếc cầu treo hỏng và yếu ớt, đe dọa tính mạng của người dân trong mùa lũ sắp tới.
Thì cán bộ chiến sĩ công an huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi tập trung chắp vá sửa chữa những nhịp cầu treo giúp người dân miền núi đảm bảo an toàn qua lại.
Cây cầu treo bắc qua sông Bua, xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, từ lâu được coi là tuyến đường trọng điểm, nơi người dân thường qua lại sinh hoạt.
Tuy nhiên, qua nhiều năm sử dụng cầu đã xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn cho người dân, đặc biệt là vào mùa mưa lũ.
Với khung cầu bệ rạc, các miếng ván mục nát được.
Chắp vá tạm bợ lên nhau. Ván gỗ mục rất yếu khiến cho người đi qua cầu dễ dàng bị thụt chân xuống nếu sơ ý.
Mặc dù cầu treo đã xuống cấp nghiêm trọng, nhưng người dân không có lựa chọn nào khác là hàng ngày vẫn phải qua lại trên cây cầu này.
Trước tình hình trên, Công an huyện Sơn Tây phối hợp với chính quyền xã Sơn Bua sửa cầu treo bắc qua sông Bua trên. Cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an huyện Sơn Tây đã tổ chức các hoạt động có ý nghĩa thiết thực, làm các công trình dân sinh phục vụ cho người dân, làm lại sửa chữa nâng cấp lại cái cầu treo, cải tạo lại cái cầu treo.
trước tình hình trên công an huyện sơn tây phối hợp với chính quyền xã sơn bua trên

Các cầu treo đều xuống cấp, trong đó có hai cây cầu treo phải tháo rỡ vì xuống cấp mất an toàn.
Tuy nhiên, nguồn kinh phí hạn hẹp nên một số cầu treo khắc phục sửa chữa không đến nơi đến chốn.
Nhà nước đã làm cầu này lâu năm rồi, hư hết, mục hết cây.
Cho nên là bây giờ là công an huyện và xã cũng làm để mà an toàn hơn, đẹp hơn, mà dân có đường đi lại.
Trong ánh nắng chiều những ngày đầu tháng.
Trẻ em người Cơ Dông hớn hở tung tăng trên nhịp cầu treo vững chắc.
Chiếc cầu nối nhịp bờ vui, thấm đượm tình quân dân nơi vùng cao ngàn cau Sơn Tây.
Là số vụ tai nạn giao thông đường thủy xảy ra trên cả nước trong 2 tháng 6 và tháng 7 năm 2015, làm chết 19 người.